Cao điểm Tết. Mới đây, Vietjet đã bổ sung hai tàu bay để phục vụ cao điểm Tết Giáp Thìn. Như vậy, đến nay, hãng đã thuê thêm tổng cộng 6 tàu bay trong gần một tháng qua.
Việc tăng thêm tàu bay giúp hãng tăng thêm gần 750 chuyến bay, tương đương khoảng 154.800 chỗ ngồi.
Tương tự, Vietnam Airlines thuê ước, thuê cả máy bay và phi hành đoàn thêm 4 máy bay A321.
Theo đại diện Vietnam Airlines, các tàu bay này sẽ được thuê trong khoảng một tháng.
Có thể giúp hãng bổ sung thêm gần 1.000 chuyến bay trong dịp Tết.
Ngay từ đầu tháng 1, Bamboo Airways cũng bổ sung vào đội bay thêm hai tàu A320 qua hình thức này.
Dù các hãng tích cực bổ sung nguồn lực để tăng chuyến và tăng nhiều chặng bay nội địa dịp cao điểm.
Nhưng vẫn đang cháy vé.
Theo thống kê của Cục Hàng không Việt Nam, đến cuối tuần trước, một số chặng có tỷ lệ đặt chỗ gần 100%.
Hoặc vượt cả 100% trong giai đoạn từ ngày 6 tháng 2 đến ngày 8 tháng 2, tức 27 đến 29 âm lịch.
Hiện nay trên thị trường Việt Nam xuất hiện rất nhiều loại thực phẩm, thức uống dinh dưỡng có quảng cáo với mác là sữa khác nhau.
Đa dạng từ hương vị cho đến thương hiệu khiến cho nhiều phụ huynh hoa mắt lựa chọn đâu là sản phẩm phù hợp.
Về góc độ quản lý nhà nước, không chỉ đợi văn bản kiến nghị của Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam EuroCham.
Mà nhiều năm qua, Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương đã thường xuyên phối hợp với các bộ ngành địa phương trên cả nước.
Để kiểm tra, xử lý những mặt hàng ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng, trong đó có các loại sữa.
Theo Tổng cục Quản lý Thị trường, Bộ Công Thương là một trong ba bộ được giao quản lý các mặt hàng an toàn thực phẩm.
Trong đó, Bộ Y tế là đơn vị chủ trì, được sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công Thương.
Tổng cục Quản lý Thị trường đã thường xuyên quan tâm kiểm tra, kiểm soát các mặt hàng này.
Tính riêng năm 2023, lực lượng quản lý thị trường đã kiểm tra gần 9.000 vụ liên.
Quan đến lĩnh vực an toàn thực phẩm trên toàn quốc, xử lý gần 7.000 vụ.
Số tiền xử phạt hành chính xấp xỉ 40 tỷ đồng, giá trị hàng tịch thu hơn 30 tỷ đồng, trong đó có 24.000 sản phẩm sữa.
Mới đây, sau khi nhận được kiến nghị của Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam, EuroCham.
Tổng cục Quản lý Thị trường sẽ tiếp tục kiểm tra, rà soát việc chấp hành quy định của pháp luật về ghi nhãn mác trên các sản phẩm sữa trái cây.
Hàng năm chứ không chỉ riêng sau khi có công văn này.
Thì lực lượng quản lý thị trường luôn tổ chức những cái kế hoạch kiểm tra định kỳ cũng như là chuyên đề về cái ngành hàng an toàn thực phẩm này.
Trong đó có mặt hàng sữa. Đấy, để làm sao đó để hạn chế mức độ thấp nhất, hạn chế trong cái lĩnh vực mà vi phạm trong cái vấn đề cái mặt hàng sữa này.
Mặt hàng sữa là một trong những mặt hàng mà có thể nói rằng là trực tiếp ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Dẫn đến là lãnh đạo bộ cũng như lãnh đạo Tổng cục rất quan tâm.
Và kể cả những cái cuộc, những cái đoàn.
Đôn đốc với các tỉnh có nghĩa đi rất sâu rất sát về cái lĩnh vực an toàn thực phẩm nói chung và trong lĩnh vực sữa nói riêng.
Quy chế ghi nhãn thì tùy theo từng doanh nghiệp trên cơ sở người ta.
Cái quy định của cái nghị định 43 để người ta ghi nhãn làm sao cho đúng quy định của 43.
Thì bao giờ người ta phải căn cứ vào cái đó.
Còn trong quá trình kiểm tra kiểm soát, nếu quản lý thị trường mà xét thấy vấn đề ghi nhãn mà có vi phạm.
Thì đương nhiên chúng tôi sẽ xử lý.
Những loại sữa mà kém chất lượng.
Thì cũng phải kiểm tra lại về cái an toàn thực phẩm nè.
Cái chất lượng của loại đó khi mà người tiêu dùng thưởng thức đó nó có ảnh hưởng đến sức khỏe.
Và cái quyền lợi chính đáng của người tiêu dùng hay không.
Cho nên tôi nghĩ rằng đây hiện nay là đang rất nhiều trang sữa.
Rất nhiều loại hình sữa, hãng sữa đã quảng bá trên thị trường.
Thì cũng cần phải vào cuộc của các cơ quan chức năng, Bộ Y tế và Bộ Công Thương.
Để làm sao kiểm tra cho nó thật sự chính xác.
Và để công bố cho bà con biết.
Để cho bà con người tiêu dùng đó họ chọn lựa những loại sữa nào thích ứng.
Những loại sữa nào phù hợp, những loại sữa nào tốt.
Theo thông tư 29 năm 2023 của Bộ Y tế.
Việc ghi thành phần dinh dưỡng, giá trị dinh dưỡng trên nhãn thực phẩm.
Phải bảo đảm tuân thủ quy định tại thông tư này.
Và quy định của pháp luật về nhãn hàng hóa, pháp luật về an toàn thực phẩm có liên quan.
Bảo đảm chính xác, không gây ra cách hiểu sai lệch, nhầm lẫn về giá trị dinh dưỡng của sản phẩm thực phẩm.
Thông tin thành phần, giá trị dinh dưỡng trên nhãn sản phẩm thực phẩm.
Phải dễ nhận biết, dễ hiểu và không tẩy xóa được.
Muốn chọn lựa được thì người ta phải xem cái thành phần dinh dưỡng ở trên nhãn được ghi như thế nào.
Đây là một cái việc mà tôi cho rằng là lâu nay ngành sữa đã làm rồi.
Nhưng lần này thì thông tư của Bộ Y tế quy định thì chúng ta phải tổ chức thực hiện.
Làm sao cho đúng để thống nhất trong cả nước về phương thức ghi nhãn.
Về giá trị cũng như là thành phần dinh dưỡng ở trái nhãn.
Người tiêu dùng hiện nay là về cơ bản là rất thông thái.
Họ sẽ đọc và họ chọn lựa được.
Họ hiểu thế nào là năng lượng carbon hydrat, thế nào là cái độ đạm, thế nào là chất béo.
Và đặc biệt nữa là như đường, rồi là vấn đề là muối natri chẳng hạn.
Để người ta chọn lựa.
Ví dụ như tôi là bị bệnh tiểu đường thì tôi sẽ sử dụng là cái sản phẩm nào mà ít đường hơn.
Hay là những người bị bệnh cao huyết áp, người ta xem là cái sản phẩm đó có cái muối cao hay là không.
Để người ta chọn lựa sản phẩm.
Các doanh nghiệp sản xuất sữa Việt Nam đã, đang và liên tục đổi mới để nâng cao chất lượng.
Nhằm đem lại những sản phẩm tốt cho người tiêu dùng.
Tuy nhiên, các cơ quan quản lý nhà nước cần có những quy định nghiêm ngặt.
Và các chế tài xử phạt những đơn vị vi phạm trong ghi nhãn mác, quảng cáo sai sự thật.
Chỉ có như vậy thì ngành sữa Việt Nam mới được nâng tầm và phát triển mạnh mẽ.
Người tiêu dùng cũng có những hiểu biết đúng và lựa chọn những sản phẩm phù hợp và chất lượng.
Những ngày giáp Tết, làng hoa Tân Ba của thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Được nhiều người trầm trồ trước khung cảnh trăm hoa trải dài bạt ngàn đua nhau khoe sắc rực rỡ.
Làng hoa Tân Ba rộng khoảng 10 hectare, được xem là thủ phủ hoa lớn nhất của tỉnh Bình Dương.
Với hàng chục hộ dân sinh sống bằng nghề trồng hoa hàng chục năm nay.
Thời điểm này, người nông dân đang tất bật với những công đoạn cuối cùng.
Để chăm chút cây hoa đẹp hơn trước khi đến tay khách hàng.
Với Tết 2024, làng hoa trồng những mẫu chủ lực quen thuộc để cung ứng cho thị trường.
Như hoa vạn thọ, hoa cúc, hoa màu gà, hoa sống đời, hoa hướng dương.
Để hoa nở đúng dịp Tết, các nhà vườn chọn thời điểm khoảng tháng 9 tháng 10 âm lịch để xuống giống.
Ấn tượng với những luống hoa rực rỡ đua nhau khoe sắc dưới nắng vàng.
Nhiều người cũng đã diện áo mới ghé làng hoa để ghi lại những khoảnh khắc đẹp nhất chào năm mới.
Nhiều người chọn ghé chụp ảnh tại làng hoa vào lúc từ 6 đến 8 giờ hoặc từ 15 đến 17 giờ để có ánh sáng đẹp nhất.
Thời tiết những ngày cuối năm thuận lợi, bà con phấn khởi vì sau gần 3 tháng chăm sóc.
Cây sinh trưởng tốt, hoa bung to nở rộ vào đúng dịp.
Mừng vì hoa được mùa, nhưng bên cạnh đó nhiều người dân tại làng hoa Tân Ba.
Cũng canh cánh nỗi lo khi thị trường ế ẩm, lượng khách giảm đáng kể dù Tết đã cận kề.
Bà con nơi đây nhận định là do tình hình kinh tế khó khăn để ảnh hưởng đến thị trường mua hoa.
Chủ nhân của cây mai vàng khủng này cho biết cây mai có tuổi đời khoảng hơn 50 năm tuổi.
Đang chở từ Đồng Tháp xuống bán tại chợ Hoa Kiển, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Cây mai vàng khủng có tán rộng tới 12 m, bề hoành gốc mai khoảng 1,35 m, chiều cao là 5 m.
Anh Duy quê Đồng Tháp là chủ nhân cây mai này cho biết, cây mai vàng được anh mua lại của người dân.
Nên không biết chính xác về tuổi đời, nhưng chắc chắn đã được trồng trên 50 năm.
Do cây quá lớn, tán rộng nên anh đã thuê ghe chở gạo với giá 20 triệu đồng để vận chuyển từ Đồng Tháp xuống Cà Mau.
Theo nhiều du khách, đây là lần đầu họ nhìn thấy một cây mai vàng khủng như vậy tại chợ Hoa Kiển, thành phố Cà Mau.
Khi hoa nở rộ, mai sẽ rất đẹp.
Tuy nhiên với mức giá 2 tỷ đồng được chủ nhân trao bán thì chỉ có những người mê chơi mai.
Người có tiền mới dám móc hầu bao mua cây mai khủng này để chơi Tết.
Tại thời điểm này, nhiều nhà vườn ở các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long đã bắt đầu vận chuyển hoa kiển, bonsai.
Đến chợ Hoa Kiển, thành phố Cà Mau để bán cho người dân trong dịp Tết.
Với mong muốn bán mau hết để có thêm thu nhập ăn cái Tết vui vẻ, đủ đầy.
Để phục vụ cho người dân tham quan vui xuân trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Vườn hoa hướng dương ở công viên bờ sông Sài Gòn vừa trồng bổ sung thêm hơn
Cây để phục vụ cho du khách đến tham quan.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Theo ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân, vườn hướng dương tại công viên bờ sông Sài Gòn.
Vẫn đang khoe sắc rực rỡ.
Tuy nhiên để trồng mới lứa hoa khác, những cây hướng dương cao gần 2 mét.
Đang được công nhân bứng bỏ vào chậu, đặt dọc lối đi để trang trí.
Tiếp tục phục vụ du khách đến chụp hình.
Hiện đang có hàng chục công nhân tất bật sắp xếp.
Bứng cây cũ đi và trồng thêm 15.000 cây hoa hướng dương.
Ở công viên bờ sông Sài Gòn để hoàn thiện công trình biểu tượng.
Của thành phố Thủ Đức trước Tết Giáp Thìn.

Giờ sau khi mà nó được hình thành công viên hoàn chỉnh tương đối thì tôi lại muốn xem là chính.

và thành phố hồ chí minh nói chung đã đáp ứng được nhu cầu
Phát triển của thành phố Thủ Đức nói riêng và thành phố Hồ Chí Minh.
Đối diện phía ven bờ sông Sài Gòn, lứa hoa hướng dương cũ tại khu đất.
Cũng đã được di chuyển ra ngoài, tạo thành một hàng rào bằng hoa.
Ở giữa cây con cũng đã được trồng.
Theo công nhân ở đây, hoa hướng dương của lứa cũ đang ở trong chậu.
Sẽ được phân loại để xử lý.
Những cây có nhiều hoa tàn sẽ bị loại bỏ.
Ngược lại, cây nào còn tươi nhiều bút sẽ bỏ ra chậu để trồng lại xung quanh vườn.
Việc này để tạo thành hàng rào hoa ngăn cản mọi người đi vào trong vườn.
Ảnh hưởng đến cây con.
Ngoài ra làm như vậy cũng giúp người dân và du khách đến đây tham quan vui chơi.
Vẫn có thể chụp ảnh.
Dự tính hoa sẽ nở rộ từ 25 tháng Chạp đến cuối tháng Giêng.
Để phục vụ du khách đến tham quan chụp ảnh dịp năm mới.
Cuối tuần gia đình tôi hay đi dạo ở cầu Ba Son.
Khi mà đi ngang qua đây thì có thấy một cái vườn hoa hướng dương.
Cho nên là cảm thấy rất là nhiều hoa và rất là đẹp á.
Dự định là sẽ chụp một cái bộ hình Tết để có thể khoe với gia đình và bạn bè.
Hoa ở đây rất là đẹp, cho nên là tất nhiên là sau khi mà mình chụp về thì sẽ.
Cũng sẽ giới thiệu cho nhiều người tới đây để biết nhiều hơn.
Về cái sự chăm lo của thành phố của mình.
Khi mà biết tin là thành phố trồng thêm cây hoa.
Dương để phục vụ cho Tết Nguyên Đán, tôi cảm thấy rất là thú vị.
Tại vì có một cái nơi để cho người dân đến để người ta vui xuân.
Vào cái dịp mà hoa nở thì chắc là cũng sẽ giới thiệu cho gia đình và bạn bè tới.
Để mà chiêm ngưỡng cái vẻ đẹp của thành phố Thủ Đức.
Công viên bờ sông Sài Gòn nằm ở phía bờ Thủ Thiêm.
Rộng khoảng 20 hectare, dài khoảng 600 mét.
Được xây dựng với tổng kinh phí đầu tư khoảng 90 tỷ đồng.
Vừa đón khách vui chơi cuối năm 2023.
Toàn bộ công trình có 13 hạng mục chính như không gian sinh hoạt cộng đồng.
Sân sinh hoạt cộng đồng đa năng, cầu tàu, công viên đá, đài phun nước.
Khu vực đi bộ, bãi đậu xe, chuối bè nổi thủy sinh, hệ thống màn hình LED.
Điểm nhấn của công viên bờ sông Sài Gòn phía bờ Thủ Thiêm.
Là cánh đồng hoa hướng dương khoe sắc, hứa hẹn là nơi lý tưởng.
để người dân vui chơi thư giãn trong dự tích nguyên đáng giáp thình hai nghìn hai mươi bốn